Sẽ triển khai trong năm nay. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.